Tiếp tục kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, các đại biểu thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện ngân sách nhà nước năm 2000.
Và dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Trước tình trạng mất cân đối ngân sách cao như hiện nay, nhiều đại biểu đã nêu ra những giải pháp để giải quyết tình trạng này.
Theo đại biểu Hoàng Quang Hàm, đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ, giải pháp căn cơ để cơ cấu lại ngân sách nhà nước có hiệu quả.
Thực chất là phải xóa bỏ cơ chế xin cho, đồng thời thực hiện nghiêm túc tinh giản biên chế.
Chuyển đổi hình thức đầu tư các dự án theo hình thức đối tác công tư.
Ranh giới chi quản lý hành chính tính theo biên chế và chi nhiệm vụ đặc thù chưa rõ ràng trong định mức lập ngân sách.
Và trong nguyên tắc bố trí chi thường xuyên của dự toán 2017.
Làm thiếu tính minh bạch trong phân bổ ngân sách và kiểm tra kiểm soát chi.
Chính phủ cần khái niệm rõ nhiệm vụ chi trong định mức tính theo biên chế là những nhiệm vụ chi gì.
Hoặc khái niệm rõ chi đặc thù là những khoản chi gì để phân biệt hai khoản chi này.
Và ghi rõ trong dự toán 2017, tránh tình trạng khoản chi đã có trong định mức.
Tính theo biên chế lại tách ra để cấp thêm một khoản đặc thù.
Còn theo đại biểu Trương Trọng Nghĩa, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Một trong những biện pháp tăng thu cho ngân sách nhà nước là huy động nguồn lực đầu tư của xã hội, của tư nhân.
Huy động đầu tư của xã hội, của tư nhân mà chúng ta biết là cái nguồn trong dân, nguồn lực trong dân còn rất nhiều. Với rất nhiều cách thức sáng tạo đa dạng là cái hướng đi mà những quốc gia phát triển nhất thế giới đều áp dụng.
Và đó cũng là cái cách chống lãng phí tiêu cực trong cái chi ngân sách và đầu tư công.
Chính phủ cần huy động các chuyên gia nghiên cứu và đề xuất các cái chính sách huy động nguồn lực trong dân.
Để họ mạnh dạn tham gia đầu tư công chung sức với nhà nước.
Thay vì đầu cơ quá nhiều vào bất động sản hay là chỉ biết gửi tiết kiệm hoặc là cất giấu.
Cuối bài phát biểu của mình, đại biểu Trương Trọng Nghĩa còn nhấn mạnh.
Không xây dựng được chính phủ liêm chính và không chống được tham nhũng trong cán bộ công chức.
Thì mọi giải pháp cải thiện đầu tư công, cải thiện ngân sách đều chỉ là những tiếng vang trong không khí.